Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Lào, ngày hôm nay 28 tháng 9.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến thăm tỉnh Viên Chăn, Lào.
Tại buổi làm việc, đồng chí Bí thư, Tỉnh trưởng tỉnh Viêng Chăn Khăm Phăn Xít Thị Đăm Pha cho biết.
Rất vui mừng được đón đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đến thăm và làm việc với tỉnh Viêng Chăn, báo cáo Chủ tịch Quốc hội tình hình chính trị.
Kinh tế xã hội của tỉnh cũng như sự hợp tác giữa tỉnh Viêng Chăn với Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng trước những thành tựu quan trọng trên các lĩnh vực.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Viêng Chăn đã đạt được trong thời gian qua, khẳng định các địa phương.
Của Việt Nam sẵn sàng hợp tác với các địa phương của Lào, trong đó có tỉnh Viêng Chăn.
Nhất là hợp tác về giáo dục, đào tạo, phát triển nguồn nhân lực.